Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 20 giờ với các tin tức đáng chú ý.
Giết người yêu sau đó tự tử nhưng được cấp cứu kịp thời nên Huỳnh Ngọc Thiện đã qua cơn nguy kịch.
Ngay sau khi đối tượng được xuất viện, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối tượng Thiện về hành vi giết người.
Trước đó Huỳnh Ngọc Thiện quen biết và có mối quan hệ yêu đương với một cô gái ở tỉnh Bắc Ninh.
Qua mạng xã hội từ năm 2021 đến tháng 10 năm 2023 thì hai người chia tay.
Vào ngày 3 tháng 12 năm 2023, Thiện mua một con dao trên mạng rồi đi từ Huế ra Bắc Ninh.
Với mục đích gặp mặt cô gái này một lần rồi tự tử.
Vào ngày 4 tháng 12, Thiện hẹn gặp cô gái này tại chùa Đông Lai, khu phố Trang Liệt, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn.
Tại đây Thiện đã gặp cô gái và hai người bạn đi cùng.
Thiện đã dùng dao đâm cả ba người khiến cô gái và một người bạn tử vong và một người khác bị thương.
Ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng và thu giữ một bánh heroin cùng gần 10 kg thuốc phiện.
Vào hồi 18 h ngày 12 tháng 12 tại km 75 quốc lộ 4D hướng Lai Châu đi Lào Cai.
Thuộc địa phận bản Chu Va 12 xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Lù A Mình trú tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, gần 10 kg thuốc phiện cùng một số vật chứng liên quan.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng cùng với các lực lượng phối hợp.
Vừa phát hiện và bắt giữ Vũ Văn Tuyên, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ với số lượng lớn.
Trước đó tại khu vực cách đảo Bạch Long Vĩ 3 hải lý về phía tây.
Tổ công tác phát hiện tàu do Vũ Văn Tuyên điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trong khoang tàu có 42 quả mìn tự chế, 6 thỏi thuốc nổ dạng nhũ tương.
Một túi ni lông chứa 12 kg thuốc nổ dạng bột, 19 kíp nổ, 5 mét dây cháy chậm.
Qua đấu tranh, Tuyên khai nhận số vật liệu nổ mua của một người đàn ông không quen biết.
Với số tiền là 20 triệu đồng với mục đích sử dụng để đánh bắt khai thác hải sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Vừa kịp thời ngăn cháy lan và dập tắt đám cháy tại cửa hàng cơ khí phế liệu tại phố Đại Linh, phường Trung Văn.
Vào khoảng 13 h 35 phút ngày 13 tháng 12 đã xảy ra cháy tại cửa hàng cơ khí phế liệu ở ngõ 54 phố Đại Linh.
Tổ dân phố số 17 phường Trung Văn. Do chất cháy chủ yếu là giấy và nhựa nên đám cháy bùng phát lớn.
Khói bao trùm toàn bộ khu nhà tạm chứa phế liệu và thiết bị cơ khí.
Bước đầu các cơ quan xác định khu vực cháy là nhà tạm khung thép lợp mái tôn.
Chủ nhân dùng làm cửa hàng cơ khí và chứa hàng phế liệu trên diện tích khoảng 120.
Vụ cháy đã không có thương vong về người, thiệt hại về tài sản, cơ quan chức năng đang thống kê và điều tra nguyên nhân.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào trưa nay, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn quận 12 khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nhiều người hốt hoảng tháo chạy thoát thân.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 10 giờ 50 phút, người dân sống trong hẻm 171 khu phố 3A phường Thạnh Lộc, quận 12.
Hốt hoảng khi khói lửa mù mịt kèm theo mùi khét ở khu dân cư.
Khi đến xem thì thấy ngọn lửa bùng phát dữ dội tại một phòng trọ trong dãy nhà trọ.
Lúc này mọi người hô hoán để mọi người trong dãy nhà trọ thoát ra.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Sau khoảng mười năm phút đám cháy được dập tắt, được biết dãy trọ có 11 phòng liền kề.
Khi xảy ra hỏa hoạn trong phòng khóa trái cửa và không có người.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy vẫn đang được điều tra.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.